Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh tối ngày 18 tháng 5 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, với hành vi tổ chức đánh bạc qua mạng Internet.
Hai anh em ruột Dương Quốc Quân, Dương Triệu Phú cùng với cậu vợ của Quân là Tiêu Thái Hưng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp khởi tố vụ án và tạm giữ hình sự để tiến hành điều tra.
Vào ngày 13 tháng 5, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đồng Tháp.
Chủ trì phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Và các phòng nghiệp vụ công an đồng loạt triển khai 5 tổ công tác bắt giữ nhiều đối tượng.
Thu giữ 10 điện thoại di động, 18 máy tính xách tay cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Kết quả đối chiếu tài khoản ngân hàng và dữ liệu điện tử thu thập được.
Xác định đường dây đánh bạc qua mạng internet do Quân cầm đầu cùng các đối tượng trên.
Hoạt động từ tháng 9 năm 2022 cho đến nay.
Tổng số tiền dùng để giao dịch liên quan đến đánh bạc lên đến 300 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an địa phương khám phá chuyên án tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt giữ 6 đối tượng có liên quan, thu giữ khoảng 100 gam ma túy đá.
Vào chiều ngày 16 tháng 5 trên quốc lộ 60 đoạn thuộc khu phố 12 phường 6 thành phố Mỹ Tho.
Lực lượng công an chặn dừng kiểm tra xe ô tô do Hoàng Phi Long điều khiển.
Trên xe còn có Bùi Ngọc Tú, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Qua kiểm tra thu giữ trên xe ô tô ba gói ni lông ma túy đá. Khám xét nơi ở của Tú thu giữ thêm ba gói ni lông.
Và một đoạn ống nhựa chứa ma túy đá, 6 dao tự chế, một dùi cui, 4 viên đạn và nhiều dụng cụ để phân chia ma túy.
Tại nơi ở của Tú còn có 3 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ Hồ Thị Đem, chú tại tỉnh Bến Tre, là đối tượng bán ma túy cho Tú.
Thu giữ 68 gói ni lông và một ống nhựa chứa ma túy đá cùng nhiều vật dụng khác có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt giữ đối tượng liên tiếp gây ra hai vụ.
Xâm hại tình dục phụ nữ trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Trong các ngày 11 và 13 tháng 5, Công an thành phố Vũng Tàu liên tiếp tiếp nhận tin báo của hai phụ nữ.
Bị một đối tượng nam thực hiện hành vi xâm hại tình dục.
Qua công tác điều tra ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra nhận định nhiều khả năng kẻ gây ra hai vụ trên là do cùng một đối tượng thực hiện.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an bắt giữ được đối tượng Phạm Vĩnh Long, trú tại phường 10, thành phố Vũng Tàu.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng trước pháp luật.
Liên quan đến các phản ánh của báo chí về kết quả thực hiện năm 2023 của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên đường sắt đô thị Hà Nội, đơn vị vận hành tuyến đường sắt đô thị 2A Cát Linh Hà Đông.
Có lãi tăng vọt, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị làm rõ thông tin.
Kết thúc năm 2023, lãi sau thuế của tuyến đường sắt đô thị này đạt hơn 13,1 tỷ đồng.
Tăng gấp gần 6 lần so với năm 2022 và là năm thứ hai liên tiếp công ty có lợi nhuận dương trở lại sau nhiều năm chịu lỗ.
Sở Giao thông Vận tải đề nghị công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt đô thị Hà Nội khẩn trương tổ chức rà soát, kiểm tra.
Làm rõ, có báo cáo kết quả về Sở Giao thông Vận tải để phối hợp theo dõi, tiến độ hoàn thành trước ngày 22 tháng 5.
Chiều ngày hôm qua, nhận được công văn của Ban Chỉ huy quân sự huyện Bình Chánh, Thủ trưởng Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã điều các cơ quan chuyên môn và phương tiện trang thiết bị chuyên dụng xuống hiện trường để tiến hành xử lý một quả bom do người dân san lấp mặt bằng phát hiện.
Trước đó, trong quá trình san lấp và cải tạo đất, người dân phát hiện một quả bom sót lại tại khu đất trống nằm sát kênh số 11.
Ấp 4 xã Bình Lợi. Ngay lập tức, Ban Công binh, Phòng Tham mưu Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng huyện Bình Chánh điều động nhân sự xử lý tại chỗ quả bom.
Quả bom có chiều dài 1,15 m, đường kính 0,41 m, trọng lượng 350 kg. Đây là loại bom nổ phá M117A1 sót lại sau chiến tranh.
Đến khuya cùng ngày, lực lượng chức năng đã xử lý thành công, bảo đảm tuyệt đối an toàn.